Chuyển qua các vấn đề về an ninh trật tự, Bộ Công an vừa có công điện chỉ đạo lực lượng công an toàn quốc.
Thực hiện đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ để xử lý, ngăn chặn tình trạng thanh thiếu niên tổ chức đua xe trái phép.
Lạng lách đánh võng gây mất an ninh trật tự và mất an toàn giao thông.
Tụ tập trung cao điểm vào vòng loại World Cup 2022 và giải bóng đá Euro đang diễn ra.
Tình hình thanh thiếu niên hẹn nhau qua mạng xã hội để tụ tập tổ chức đua xe trái phép đang gây bức xúc dư luận.
Điển hình tại thành phố Hồ Chí Minh, các đối tượng còn ngang nhiên chặn xe trên tuyến dẫn cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Vụ việc này đã bị công an tp hcm khởi tố.
Thực hiện cao điểm diễn ra hai mùa bóng lớn, lực lượng cảnh sát giao thông các địa phương thực hiện nhiệm vụ trên các tuyến địa bàn.
Phối hợp với cảnh sát cơ động, cảnh sát hình sự tăng cường tuần tra kiểm soát, cắm chốt tại các vị trí trọng điểm.
Để kịp thời xử lý chặn đứng tình trạng đua xe trái phép gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời công an các địa phương tăng cường hoạt động phòng ngừa, quản lý chặt chẽ những đối tượng đã vi phạm.
Và có dấu hiệu thường xuyên vi phạm lạng lách đánh võng, tổ chức đua xe trái phép, những cơ sở chuyên độ chế xe mô tô, ô tô.
Bên cạnh đó, chủ động phối hợp với nhà trường, chính quyền địa phương, tổ chức chính trị xã hội, tổ chức tuyên truyền tạo dư luận xã hội.
Lên án với hành vi vi phạm, lợi dụng mạng xã hội kêu gọi lôi kéo tham gia độ chế xe.
Và điều khiển xe lạng lách đánh võng, đua xe trái phép, gây nguy hiểm cho chính bản thân và đe dọa trực tiếp đến tính mạng tài sản của người khác.